Kính chào quý vị, sau đây là bản tin 113 online.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc vừa có thư khen, động viên và biểu dương cháu Hoàng Mạnh Chiến.
Học sinh lớp 7A2, trường trung học cơ sở Cẩm Thịnh, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Về thành tích dũng cảm cứu người gặp nạn.
Trong thư, Chủ tịch nước gửi lời khen ngợi cháu Hoàng Mạnh Chiến.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 26 tháng 11 vừa qua, trên đường về nhà tại thành phố Cẩm Phả.
Chiến đã kịp thời kéo một người đàn ông gặp nạn ra khỏi đường ray khi đoàn tàu đang tiến đến gần.
Tránh được tai nạn thương tâm.
Chủ tịch nước nhấn mạnh hành động dũng cảm, nhanh trí, quyết đoán cứu người của cháu Hoàng Mạnh Chiến.
Xuất phát từ lòng tốt, tình yêu thương, nhân ái giữa con người với con người, xứng đáng được tuyên dương.
Nhà trường, gia đình và các bạn sẽ tự hào về việc làm của cháu.
Gửi tặng bức chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh và một chiếc bút.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc mong cháu Hoàng Mạnh Chiến không ngừng học tập và rèn luyện.
Luôn là con ngoan trò giỏi, thực hiện tốt năm điều Bác Hồ dạy, trở thành công dân có tài có đức.
Tiếp bước cha anh xây dựng đất nước ta ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như Bác Hồ kính yêu hằng mong muốn.
Tin an ninh trật tự, Công an tỉnh Lai Châu vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ đối tượng Sùng A Giống ở bản Hủy Trạ 2, xã Nậm Vì, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 40 bánh heroin.
Cụ thể vào hồi 17 h 30 phút ngày 28 tháng 11, tại khu vực km số 634 170 quốc lộ 4H hướng Pa Tần Mường Tè.
Thuộc bản Trung Trải, xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn, lực lượng công an bắt quả tang Sùng A Giống.
Thu giữ 40 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại di động.
Bước đầu đấu tranh, Giống khai nhận mang số heroin trên từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Sang tỉnh Lai Châu móc nối với các đối tượng ở đây bán qua biên giới.
Khi chưa kịp bán thì đã bị bắt giữ.
Đây là chuyên án thu giữ số heroin lớn nhất trên địa bàn tỉnh Lai Châu từ trước đến nay.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, huyện Sìn Hồ.
Ban giám đốc Công an tỉnh Lai Châu đã đến biểu dương khen thưởng, ghi nhận thành tích của các lực lượng tham gia phá án.
Một đường dây cá độ bóng đá gần 100 tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn triệt phá.
Lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng đều có hộ khẩu tại thành phố Lạng Sơn để điều tra.
Theo kết quả điều tra ban đầu, các đối tượng đã lập 11 tài khoản cá độ bóng đá liên tỉnh trên mạng với số tiền khoảng 100 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Dịp cuối năm, các loại tội phạm thường gia tăng hoạt động, trong đó các ngân hàng là nơi thường bị nhắm đến.
Thực tế cho thấy là các vụ cướp ngân hàng thường xảy ra vào thời điểm cuối giờ làm việc.
Khi mà lượng khách tại phòng giao dịch vắng hơn, nhân viên mất cảnh giác.
Các đối tượng sẽ sử dụng vũ khí như súng, vật liệu nổ để uy hiếp thực hiện hành vi cướp tài sản, ghi nhận tại tỉnh Đồng Nai.
Vụ cướp ngân hàng Vietcombank chi nhánh phường Tam Phước xảy ra vào ngày 8 tháng 9 năm 2022 là một minh chứng.
Cho thấy việc mất cảnh giác của bảo vệ và nhân viên đã tạo sơ hở cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Đối tượng Lê Huy Dũng, 34 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại xã An Phước, huyện Long Thành.
Đã sử dụng súng bắn đạn cao su khống chế nhân viên ngân hàng Vietcombank chi nhánh phường Tam Phước.
Thành phố Biên Hòa, cướp số tiền hơn 900 triệu đồng, sau đó tẩu thoát.
Tuy nhiên, Dũng đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà.
Thì hiện tại thì phòng cảnh sát hình sự đã xây dựng được cái mô hình và đang trình duyệt đồng chí giám đốc để xin chủ trương.
Sẽ tổ chức một cái hội nghị để tuyên truyền, hướng dẫn tập huấn cho phía ngân hàng.
Đồng thời là chúng tôi sẽ có cái hướng dẫn và lắp đặt các cái phương tiện.
Để phục vụ cho quá trình ngân hàng tự bảo vệ tài sản của mình.
Tập huấn cho cán bộ thu ngân của ngân hàng, cán bộ thủ quỹ của ngân hàng.
Và tập huấn chuyên sâu cho bảo vệ của ngân hàng để giải quyết các tình huống.
Theo thống kê, toàn tỉnh Đồng Nai hiện có hơn 40 ngân hàng đang hoạt động với 55 chi nhánh.
Và hơn 230 phòng giao dịch trực thuộc với hàng trăm cơ sở kinh doanh vàng bạc, cây ATM.
Để bảo đảm an toàn trong hoạt động kinh doanh của các cơ sở này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền thủ đoạn tinh vi của tội phạm.
Để chủ các cơ sở chủ động phòng ngừa, cảnh giác trước mọi tình huống.
Hiện nay thì Ngân hàng Ngoại thương chi nhánh Biên Hòa nói riêng cũng như toàn hệ thống.
Chúng tôi cũng đã triển khai tất cả các quy định của Ngân hàng Nhà nước về công tác an toàn kho quỹ.
Cũng như các công tác an toàn trong hoạt động ngân hàng.
Thì qua cái sự việc hôm nay thì ngày càng thể hiện các đối tượng tội phạm ngày càng manh động.
Cho nên chúng tôi sắp tới sẽ tiếp tục quán triệt đến toàn thể cán bộ nhân viên.
Cũng như lực lượng an ninh bảo vệ nâng cao thêm tinh thần cảnh giác hơn nữa.
Và đặc biệt là trong thời gian chúng tôi sắp tới sẽ có những cái chương trình làm việc.
Với các cơ quan hữu quan, đặc biệt là các cơ quan công an.
Để tiếp tục có cái quy chế phối hợp cũng như là hoàn thiện các cái phần nghiệp vụ.
Trong công tác bảo vệ an ninh của ngân hàng.
Tôi đề nghị là.
Các cái ngân hàng cần phải chú trọng về công tác tự bảo vệ.
Hai, trang thiết bị, đặc biệt là hệ thống cảnh báo cướp.
Thứ ba, phải thường xuyên phối hợp với lực lượng công an.
Đặc biệt là công an cấp cơ sở để trong công tác là huấn luyện.
Rồi phòng ngừa đối với các đối tượng.
Cướp ở các cái địa điểm là ngân hàng.
Công an tỉnh Đồng Nai khuyến cáo người dân khi ra đường không nên đeo nhiều vòng vàng trên người.
Khi đi mua bán vàng bạc, trao đổi ngoại tệ với số lượng lớn.
Không nên sử dụng xe máy mà phải di chuyển bằng ô tô.
Nếu đi xe máy thì phải có từ hai người trở lên.
Ngân hàng, cửa hàng vàng bạc nên lắp chuông báo động kết nối với cơ quan công an.
Và cần trang bị camera giám sát.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động của tội phạm.
Thì cần thông báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Ngọc Gia Bảo và Nguyễn Thái Tài cùng trú tại thành phố Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Tài và Bảo quen biết với Ngô Thái Thi.
Trú tại phường 1 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Chiều ngày 28 tháng 8 năm 2022, khi hay tin chị của Thi bị một người đàn ông sàm sỡ.
Tài, Bảo và Thi đã đem dao tự chế đến phòng trọ của người đàn ông này chém gây thương tích.
Sau khi gây án, cả nhóm bỏ trốn.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố đối với Ngô Thái Thi.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với các lực lượng chức năng.
Điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của một người đàn ông trong rẫy.
Trước đó vào chiều qua, anh Nguyễn Tiến Thành đến dãy của gia đình.
Ở tổ dân phố 5 phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì phát hiện một thi thể đàn ông đang trong quá trình phân hủy.
Tiếp nhận tin báo của anh Thành, công an phường Ea Tam và công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phối hợp cùng các lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định thi thể là nam giới khoảng 30 tuổi.
Tử vong hơn 20 ngày trước đang trong quá trình phân hủy nặng, không thể nhận dạng.
Người đàn ông mặc áo trắng đục, quần jean, tay đeo đồng hồ màu vàng.
Hiện lực lượng công an đang thông báo tìm thân nhân của người này.
Và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Thành lập xưởng may quần áo tại Nga, sau đó móc nối đưa lao động Việt Nam sang làm việc.
Nhưng lại thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân, không để cho họ về nước.
Đối tượng Phan Công Quốc sinh năm 1986, trú tại ấp Trương Hiền.
Xã Thạnh Trị, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc.
Trăng vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Và khám xét nơi ở để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng ép người khác ở lại nước ngoài trái phép.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2007, Phan Công Quốc xuất cảnh sang Nga.
Theo hình thức đi du lịch rồi ở lại làm thuê cho một xưởng may quần áo tại đây.
Đến năm 2011, Quốc thuê mặt bằng tự mở xưởng may quần áo tại thành phố Moscow.
Nhưng không đăng ký kinh doanh.
Sau đó liên hệ với cha mẹ ruột đang ở Việt Nam tìm người đưa sang Nga lao động trong thời gian 3 năm.
Với điều kiện đưa trước cho Quốc 40 triệu đồng để lo chi phí thủ tục xuất cảnh.
Tuy nhiên, khi người lao động đến xưởng may tại Nga, Quốc đã thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân.
Và khóa cửa xưởng không cho họ ra ngoài.
Nếu người lao động muốn kết thúc hợp đồng trước thời hạn thì phải liên hệ với người nhà.
Để chuyển cho Quốc số tiền 60 triệu đồng thì mới được về Việt Nam.
bằng thủ đoạn trên trong thời gian từ năm hai nghìn mười hai đến năm hai nghìn mười sáu
mười hai đến năm 2016.
Phan Công Quốc đã đưa thành công 57 công dân Việt Nam từ các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cà Mau, Hà Nội sang Nga.
Để lao động và cưỡng ép ở lại trái phép.
Tiến hành khám xét nơi ở của Phan Công Quốc, lực lượng chức năng đã thu thập được nhiều bản hợp đồng.
Thỏa thuận nhận tiền và bản sao các giấy tờ tùy thân của những người đã được Quốc đưa sang Nga lao động.
Vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.